Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump đã chỉ trích chính sách thao túng tiền tệ của Trung Quốc.
Trên trang mạng xã hội Twitter, ông Trump bày tỏ phản đối việc Trung Quốc phá giá đồng nội tệ.
Khiến các công ty Mỹ gặp khó khăn trong việc cạnh tranh và áp thuế cao.
Đối với các sản phẩm nhập khẩu từ Mỹ vào nước này.
Trong chiến dịch tranh cử tổng thống vừa qua, ông Donald Trump từng khẳng định sẽ tuyên bố Trung Quốc.
Là nước thao túng tiền tệ ngay trong ngày đầu tiên lên nắm quyền điều hành nước Mỹ.
Giới chức Mỹ thường cáo buộc Trung Quốc, đối tác thương mại lớn nhất của Washington.
Thao túng tiền tệ nhằm giành lợi thế cho xuất khẩu.
Trong hơn 2 năm qua, đồng nhân dân tệ giảm giá khoảng 15% so với đồng đô la Mỹ.
Trong năm 2015, thâm hụt thương mại của Mỹ với Trung Quốc về hàng hóa và dịch vụ.
Lên tới 366 tỷ đô la, tăng 6,6% so với năm trước đó.
Theo Tổ chức Thương mại Thế giới WTO, Trung Quốc áp thuế suất trung bình 15,6.
Đối với sản phẩm nông nghiệp nhập khẩu từ Mỹ và 9% với sản phẩm khác.
Trong khi mức thuế mà Mỹ áp đặt với các sản phẩm nói trên từ Trung Quốc.
Chỉ lần lượt là 4,4% và 3,6.